Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc người phụ nữ nghi bị sát hại ở chung cư mini tại phường Quan Hoa, Cầu Giấy.
Mới đây, vào tối ngày 15 tháng 4, cảnh sát bắt giữ một nghi can và đang di lý về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Ngày 16 tháng 4, thông tin từ Công an tp Hà Nội cho biết, chưa đầy 12 tiếng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã phối hợp công an quận Cầu Giấy, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ.
Nhanh chóng bắt giữ đối tượng sát hại người phụ nữ thuê trọ trên địa bàn phường Quang Hoa, quận Cầu Giấy.
Về diễn biến vụ việc vào sáng ngày 15 tháng 4 năm 2022, Công an quận Cầu Giấy nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện thi thể chị Hờ sinh năm một nghìn chín.
Tại phòng trọ trong ngõ 143 Quang Hoa, phường Quang Hoa.
Nhận định vụ việc có dấu hiệu giết người cướp tài sản, công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương tiến hành điều tra.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy bắt đối tượng gây án.
Đến tối ngày 15 tháng 4 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, Công an quận Cầu Giấy.
Đã phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự và các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ đối tượng gây án là Phùng Văn Vinh.
Sinh năm 1994, Trung Yên.
Sơn Dương, Tuyên Quang, khi đối tượng đang lẫn trốn tại tỉnh Quảng Bình.
Vậy là sau 12 giờ xảy ra vụ án mạng, nghi phạm đã bị cảnh sát bắt giữ tại tỉnh Quảng Bình.
Và đang được di lý về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận có quen biết với chị Hờ và cho chị Hờ vay 80 triệu đồng.
Chiều ngày 12 tháng 4 năm 2022, Vinh đến phòng trọ của chị Hờ ở ngõ 143 Quang Hoa, phường Quang Hoa.
Tại đây, đối tượng Vinh hỏi chị Hờ bao giờ trả được tiền.
Nhưng chị Hờ chỉ trả được 6 triệu đồng và nói sẽ tiếp tục trả sau.
Hai bên sau đó xảy ra xô xát, Vinh lấy con dao gọt hoa quả gây án khiến chị Hờ tử vong.
Sau đó đối tượng lấy một chiếc iPhone 12, một chiếc iPhone 6, một chiếc điện thoại đen trắng.
Và 4 triệu đồng của chị Hờ rồi bỏ trốn.
Bắt một nghi can vụ người phụ nữ tử vong trong chung cư mini ở Hà Nội.
Trước đó, sáng ngày 15 tháng 4, một người bạn của nạn nhân sau khi liên lạc bằng điện thoại không được.
Đã tới căn phòng trọ trên tầng hai.
Khi đến nơi, cửa căn phòng đã bị khóa.
Sau khi mở được cửa để vào trong, mọi người kinh hoàng phát hiện một cô gái đã tử vong.
Nhiều đồ vật trong căn phòng bị xáo trộn.
Trên thi thể nạn nhân có dấu hiệu tác động của ngoại lực.
Một số người dân sống gần tòa nhà chung cư trên xác nhận có sự việc trên.
Đồng thời cho biết nạn nhân là một phụ nữ khá xinh xắn, dễ mến, hòa đồng.
Quá trình thuê trọ tại chung cư, nạn nhân chưa xảy ra mâu thuẫn bất đồng gì đáng kể với những người xung quanh. Tòa.
Cư mini này cũng được đánh giá an ninh khá tốt khi ngoài đội ngũ bảo vệ.
Còn có hệ thống camera trước cửa và khu vực để xe ở tầng 1.
Vụ án mạng có dấu hiệu của đoạt mạng người, cướp tài sản.
Cơ quan điều tra đã khoanh vùng làm rõ được nghi can gây án.
Sau đó bắt được đối tượng Phùng Văn Vinh sau 12 giờ tích cực điều tra truy xét.
Hiện nhà chức trách đang lấy lời khai của nghi can này và chưa có kết luận cuối cùng.
Trước đó, chia sẻ với báo chí, bảo vệ của tòa nhà xảy ra vụ việc cho biết.
Ông rất sốc khi hay tin.
Nam bảo vệ kể khoảng 9 giờ sáng nay lực lượng công an xuất hiện tại nhà trọ.
Lúc này họ lấy lời khai của ông và nhiều người khác.
Nạn nhân sống một mình tại tầng 2.
Nam bảo vệ kể, cô này sống một mình nhưng thỉnh thoảng dẫn một người đàn ông về.
Tôi cũng chưa bao giờ giao tiếp và ít chạm mặt họ.
Người này cho biết thêm tòa nhà có hệ thống cửa bảo mật vân tay.
Chỉ những ai thuê nhà sống tại đây mới có thể mở và vào bên trong.
Tòa nhà này cũng vừa mới chuyển nhượng chủ mới.
Đang trong quá trình sửa chữa một số phòng.
Một người dân sinh sống trong căn nhà cho biết, thường ngày vẫn hay gặp nạn nhân.
Qua tiếp xúc, người này nhận xét nạn nhân sống hòa đồng.
Chưa thấy cãi vã với ai bao giờ và còn nuôi một thú cưng.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là một phụ nữ sinh năm 1987.
Là khách thuê phòng tại chung cư mini trong ngõ 143 Quan Hoa, Cầu Giấy.
Người này nghi bị sát hại và phi tang trong gầm giường.
Vụ án mạng xảy ra đã gây sự hoang mang tới người dân thủ đô.
Ai cũng cảm thấy phẫn nộ vì hành vi mất nhân tính của.
Thủ, nhưng lưới trời lồng lộng, chắc chắn những kẻ phạm tội phải trả giá đắt.
Cho những việc làm sai lầm của mình.
Mọi thông tin liên quan tới vụ án sẽ được chúng tôi cập nhật sớm nhất đến quý vị và các bạn.
Đừng quên ấn like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.